Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 10 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch bất ngờ đột kích vào một căn hộ trong khu biệt thự cao cấp thuộc xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch, bắt quả tang 8 đối tượng.
Tăng vật thu giữ là 4 bịch ma túy khay, 2 đĩa sử dụng ma túy, 4 loa và đèn màu chớp cùng một số dụng cụ phương tiện liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch đã bắt khẩn cấp Trần Đa Khoa, chú tỉnh Long An, thu giữ một gói ma túy khay, 40 viên thuốc lắc.
Đồng thời vận động thành công đối tượng Nguyễn Trung Sơn, chú Nghệ An đã cung cấp ma túy ra đầu thú.